Nhân kỷ niệm 129 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh, 50 năm thực hiện di chúc của người, sáng nay ngày 19 tháng 5 tại Hà Nội.
Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh phối hợp với Ban Tuyên giáo Trung ương, Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Đã tổ chức buổi hội thảo khoa học bồi dưỡng thế hệ cách mạng cho đời sau theo di trúc Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Chủ trì buổi hội thảo có giáo sư tiến sĩ Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Tại hội thảo, các đại biểu đã đóng góp 160 bài tham luận với nội dung đa dạng, phong phú.
Bao quát cả về lý luận và thực tiễn, góp phần nhìn lại định hướng thực tiễn và đề ra những biện pháp.
Nhằm thực hiện các nội dung theo di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh về công tác bồi dưỡng thanh niên.
Qua đó phát huy trí tuệ, tinh thần, sức mạnh của thế hệ trẻ trong xây dựng và phát triển đất nước.
Tập trung các giải pháp tăng cường.
Giáo dục lý tưởng, đạo đức cách mạng, lối sống văn hóa, ý thức công dân để hình thành thế hệ thanh niên.
Có phẩm chất tốt đẹp, có khí phách và quyết tâm hành động.
Cùng chung tay xây dựng đất nước theo định hướng dân giàu nước mạnh, dân chủ công bằng văn minh.